Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu.
Lực lượng liên ngành đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng sử dụng xe mô tô vận chuyển 400 hộp thuốc tân dược.
Nghi vấn nhập lậu trị giá khoảng 230 triệu đồng.
Tại khu vực đường Thủ Khoa Nghĩa thuộc khóm 3 phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện Trung Thành Trí, chú thành phố Châu Đốc.
Điều khiển xe máy chở một bao tải có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện tổ công tác, Trí liền quay xe bỏ chạy đến khu vực xóm Châu Thạnh, phường Châu Phú A thì bị bắt giữ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong bao tải trên xe Trí chở có chứa 400 hộp.
Bao gồm 7 viên và ống thuốc tân dược.
Tổ công tác đã bàn giao cho phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Cùng số thuốc tân dược để tiếp tục điều tra.